Theo thông báo của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, cán bộ, công chức, viên chức và người lao động của các cơ quan hành chính sự nghiệp, tổ chức chính trị, tổ chức chính trị xã hội sẽ được nghỉ Tết Nguyên đán 2021 trong 7 ngày.
Do ngày mùng 2 và mùng 3 Tết, tức ngày 13, 14 tháng 2 năm 2021 dương lịch, trùng vào thứ Bảy và Chủ nhật là ngày nghỉ hàng tuần, công chức viên chức sẽ nghỉ bù vào ngày mùng 4 và mùng 5 Tết, tức ngày 15, 16 tháng 2 năm 2021 dương lịch.
Như vậy, dịp nghỉ Tết Nguyên đán năm 2021, công chức viên chức nghỉ liền 7 ngày liên tục, từ thứ Tư ngày mùng 10 tháng 2 năm 2021 đến hết ngày 16 tháng 2 năm 2021.